Cục Hàng không Việt Nam đề xuất Bộ Giao thông Vận tải cho tăng tần suất khai thác các đường bay nội địa từ ngày 1 tháng 12 tới và khai thác trở lại bình thường toàn bộ đường bay nội địa từ năm 2022.
Cụ thể với đường bay Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội Đà Nẵng và Thành phố Hồ Chí Minh Đà Nẵng, Cục Hàng không đề xuất từ ngày 1 đến ngày 14 tháng 12 khai thác với tần suất 16 chuyến khứ hồi một ngày một đường bay, hiện khai thác 6 chuyến khứ hồi một ngày một đường bay.
Từ ngày 15 đến ngày 31 tháng 12, ba đường bay nói trên được khai thác với tần suất 20 chuyến khứ hồi một ngày một đường bay. Từ năm 2022, toàn bộ các đường bay trở lại khai thác bình thường.